Ngày hôm nay 11 tháng 3, đánh dấu tròn 13 năm kể từ khi trận động đất sóng thần xảy ra tại các tỉnh vùng Đông Bắc Nhật Bản.
Khiến hơn 22.000 người thiệt mạng và gây ra thảm họa rò rỉ phóng xạ ở nhà máy điện hạt nhân Fukushima.
Thảm họa hạt nhân tồi tệ nhất trên thế giới kể từ sau thảm họa Chernobyl vào năm 1986.
Các tỉnh Đông Bắc Nhật Bản đang không ngừng hồi sinh và phát triển trở lại.
Nhưng những ký ức đau thương sẽ khó có thể phai nhòa trong tâm trí người dân Nhật Bản.
Chính phủ Nhật Bản đã dừng tổ chức các buổi lễ tưởng niệm tại Tokyo từ năm hai nghìn.
Nhưng đến nay, những địa phương bị ảnh hưởng vẫn tổ chức các sự kiện này hàng năm với quy mô nhỏ hơn.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio dự kiến tham dự một buổi lễ do chính quyền tỉnh Fukushima chủ trì trong ngày 11 tháng 3.
Quá trình phục hồi sau trận động đất có độ lớn 9,0 và sóng thần đã tiến triển trong những năm qua.
Tuy nhiên, cuộc sống của gần 29.000 người phải sơ tán tính đến ngày 1 tháng 2 vừa qua vẫn chưa thể trở lại bình thường.
Trong khi đó, công tác làm sạch khu tổ hợp hạt nhân Fukushima Daiichi dự kiến kéo dài hàng chục năm.
Nhà chức trách tiếp tục áp đặt khu vực cấm đi lại gần nhà máy hạt nhân Fukushima và dự kiến dỡ bỏ vào khoảng năm 2041 đến 2051.
Bảy khu vực đô thị tại tỉnh Fukushima vẫn bị cấm được lui tới do nhiễm phóng xạ.
Số người sơ tán giảm so với mức đỉnh điểm là 470.000 người nhờ cơ sở hạ tầng được tái thiết.
Công tác làm sạch sau thảm họa hạt nhân tiếp tục là vấn đề gây tranh cãi.
Vào tháng trước, công ty điện lực Tokyo TEPCO bắt đầu đợt thứ tư xả nước thải nhiễm xạ đã qua xử lý của nhà máy hạt nhân Fukushima ra biển.
Chính phủ Nhật Bản và TEPCO nhấn mạnh đây là bước quan trọng tiến tới dừng hoạt động của nhà máy.
Dự kiến công tác xả nước thải này kéo dài khoảng 30 năm.